Mua lại các tài khoản Facebook bị hách, sau đó sử dụng đăng bài giao bán số lô số đề.
Quảng cáo tỷ lệ trúng số chính xác 100%.
Hai anh em ruột là Nguyễn Đình Cường và Nguyễn Đình Lợi cùng ở thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Đã lừa đảo chiếm đoạt 700 triệu đồng của nhiều bị hại tại các tỉnh thành trên cả nước.
Theo đó, sau khi bị hại chuyển tiền mua số lô số đề vào tài khoản của các đối tượng.
Thì lập tức các đối tượng ra cây ATM rút tiền và vứt bỏ sim đã liên lạc.
Với thủ đoạn như trên, từ tháng 4 năm 2021 cho đến nay.
Hai đối tượng đã chiếm đoạt được hơn 700 triệu đồng của nhiều bị hại tại khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Và hiện công an thị xã Tử Sơn đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Đình Cường và Nguyễn Đình Lợi.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời tiếp tục điều tra mở.